quan trọng nhất là xây dựng được quy trình chuẩn tập huấn quy trách nhiệm bắt buộc bảo mẫu tài xế và những người liên quan tuân thủ thực hiện
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé